Thông tin cập nhật về diễn biến của cơn bão số 1.
Theo dự báo thì bão di chuyển nhanh, đổ bộ biên giới Việt Trung vào trưa nay.
Và từ 7 giờ sáng nay thì nhiều nơi, nhiều khu vực ở Đông Bắc và Việt Bắc thì bắt đầu xuất hiện mưa lớn.
Vào hồi 7 giờ sáng nay, vị trí tâm bão ở khu vực phía nam của tỉnh Quảng Tây Trung Quốc.
cách Móng Cái, Quảng Ninh khoảng 100 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 10, giật cấp 12.
Đến 7 giờ sáng ngày mai, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc.
Tốc độ khoảng 20 đến 25 km một giờ, đi sâu vào đất liền rồi suy yếu và tan dần.
Do ảnh hưởng của bão số 1, ba sân bay Nội Bài của Hà Nội, Cát Bi Hải Phòng và Vân Đồn Quảng Ninh.
Sẽ dừng tiếp nhận máy bay trong ngày hôm nay.
Cảng vụ hàng không miền Bắc thường xuyên cập nhật thông tin về bão số 1.
Để chủ động điều chỉnh thời gian đóng mở, khai thác.
Tại các sân bay trong khu vực ảnh hưởng của bão theo quy định.
Đúng 8 giờ sáng nay ngày 18 tháng 7, Bộ Giáo dục và Đào tạo chính thức công bố.
Điểm thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2023 của 63 tỉnh thành phố trên cả nước.
Để hỗ trợ thí sinh tra cứu điểm thuận lợi, Bộ Giáo dục và Đào tạo đã phối hợp.
Triển khai nhiều phương thức công bố điểm.
Thứ nhất, thí sinh truy cập vào đường link thí sinh thi tốt nghiệp trung học quốc gia edu vn.
Của Bộ Giáo dục và Đào tạo, nhập các thông tin được yêu cầu, thí sinh bấm nút đăng.
Để biết được kết quả thi.
Cách thứ hai, thí sinh có thể tra cứu điểm thi tốt nghiệp.
Qua website của các sở giáo dục và đào tạo.
Tin an ninh trật tự, vào tối qua, Công an thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Đơn vị đã phối hợp với các lực lượng liên quan.
Phát hiện một hành khách quốc tịch Kenya nhập cảnh vào Việt Nam.
Qua cửa khẩu cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất.
Vào lúc 22 h tối 14 tháng 7, lực lượng chức năng đã phát hiện.
Hành khách nữ sinh năm 1988, quốc tịch Kenya, nhập cảnh vào Việt Nam.
Có biểu hiện nghi vấn nên tiến hành phối hợp kiểm tra.
Hình ảnh soi chiếu cho thấy mặt nắp trên và mặt đáy của vali.
Có nghi vấn cất giấu ma túy.
Kiểm tra bên trong vali, tổ công tác phát hiện có hai gói.
Có chứa 2,3 kg ma túy loại cocaine.
Hiện Công an tp Hồ Chí Minh đang phối hợp để điều tra mở rộng.
Củng cố chứng cứ xử lý đối tượng.
Phần cuối của bản tin là thông tin về truy nã tội phạm.
Và những thông tin này cũng sẽ kết thúc bản tin nhanh sáng nay.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hải Phòng đã ra quyết định truy nã.
Đối với ba đối tượng cùng về tội giết người.
Đối tượng Lê Đức Cường sinh năm 1994.
Hộ khẩu thường trú tại thôn 3, xã Phả Lễ, huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng.
Đối tượng này có sẹo chấm cách 1 cm dưới trước mép phải.
Đối tượng Nguyễn Quốc Tuấn sinh năm 1979.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Hòa Nhất, xã Đặng Cương, huyện An Dương, thành phố Hải Phòng.
Đối tượng này có nốt ruồi cách 2 cm trên sau mép trái.
Và đối tượng Lê Văn Giang, sinh năm 1991.
hộ khẩu thường trú tại tổ dân phố Nghĩa Sơn.
Phường Minh Đức, quận Đồ Sơn, thành phố Hải Phòng.
Đối tượng này có nốt ruồi cách 2 cm dưới sau đuôi mắt trái.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.

Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp của đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.